Bột đá xay được nhuộm đen bằng nước pha bột than từ lõi pin.
Các sản phẩm cà phê bẩn tại cơ sở này đã lọt lưới trong nhiều năm qua, cung cấp cho thị trường hơn chục tấn cà phê.
Vụ việc đang gây hoang mang trong dư luận, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Và uy tín, chất lượng ngành cà phê, ngành xuất khẩu chủ lực của nước ta.
Chân tay nó giống như cái bệnh Parkinson. Là một ngành hàng chủ lực nhưng ngành cà phê mới có tiêu chuẩn đối với cà phê nhân, còn các sản phẩm cà phê rang xay vẫn chưa có quy chuẩn, tiêu chuẩn.
Các chuyên gia cho rằng đây chính là một trong những lỗ hổng khó kiểm soát chất lượng cà phê chế biến trên thị trường.
Và việc phát hiện cà phê tẩm ướp pin này chỉ là phần nhỏ của tảng băng chìm, mà về lâu dài sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các doanh nghiệp chế biến, sản xuất, xuất khẩu cà phê chân chính.
Quy trình, quy chuẩn và áp cho những nhà máy đủ điều kiện để rang xay.
Nếu họ không đủ điều kiện và không đủ chuẩn, không đủ quy trình, không đủ là một nhà máy an toàn thực phẩm, nhà máy được cấp giấy chứng nhận của cơ quan pháp chế nhà nước thì chúng ta nên dẹp xóa.
Hiện nay mà nói thì chúng ta có được cái tiêu chuẩn cà phê nhân theo cái 41 215.
Của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn hoặc ISO 2000 của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đối với cà phê nhân là chúng ta có tiêu chuẩn.
Nhưng mà cái điều mà đài báo mà quan tâm ấy là chúng ta chưa có được quy chuẩn cà phê rang xay và cà phê hòa tan.
Thế cho nên cái khâu đó là thị trường hiện nay còn đang bỏ ngỏ, và cái đó dẫn đến một cái hậu quả là không kiểm soát được chất lượng cà phê ở trong nước.
Cho nên là chúng hiệp hội đã kiến nghị.
Với Chính phủ và Chính phủ đã giao cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng với Bộ Y tế, Bộ Công Thương, một số bộ có liên quan để phải xây dựng cái quy chuẩn cà phê rang xay, cà phê hòa tan.
Có như thế chúng ta mới kiểm soát được thị trường về chất lượng và đảm bảo an toàn cho cái người uống cà phê Việt Nam.
Theo Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, việc kiểm tra, giám sát các cơ sở chế biến cà phê được thực hiện thường xuyên.
Tuy nhiên, vẫn xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Như ở Đắk Nông vừa qua. Việc kiểm tra rồi giám sát, kiểm tra, thanh tra đối với cơ sở chế biến nông lâm thủy sản nói chung và cà phê nói riêng thì cũng được các cái địa phương là triển khai, lập kế hoạch và triển khai hàng năm, cũng như là đang chuyển mạnh.
Tra theo kế hoạch sang kiểm tra đột xuất để kịp thời phát hiện xử lý các vi phạm. Cũng có những cái tiến bộ sau khi mà Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn triển khai 2 năm cao điểm hành động vệ sinh an toàn thực phẩm. Tuy nhiên là vẫn còn những cái cơ sở nhỏ lẻ là vì cái lợi ích trước mắt cho nên là có thể là sử dụng những cái hóa chất phụ gia mà chưa được phép trong chế biến thực phẩm.
Và đây là một cái ví dụ điển hình là việc sử dụng các hóa chất chưa được phép và rất là độc hại.
Còn lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định, mặc dù chỉ là một vụ việc cá biệt.
Nhưng cơ sở trộn lõi pin vào cà phê đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh và uy tín của ngành hàng này.
Nên là rất là phải lên án. Lên án.
Trong khi các ngành hàng đang tập trung để đảm bảo xây dựng cái chất lượng sản phẩm và thương hiệu.
Thì là cũng có một số cái cơ sở vì cái mục đích lợi nhuận ảnh hưởng đến cái chất lượng của cà phê.
Làm gây ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề sức khỏe của người dân.
Đây là một cái vấn đề là cần phải lên án.
Không những là.

Còn gây ra một cái chuyện là nó tạo ra một cái tâm lý là rất là lo ngại.
Trước cái thực trạng cái sản phẩm, nhiều cái sản phẩm là không đảm bảo tiêu chuẩn.
Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản khẳng định.
Những hiện tượng đơn lẻ như vụ việc ở Đắk Nông vẫn có thể sẽ tiếp tục xảy ra.
Thực tế này đòi hỏi công tác thanh kiểm tra, giám sát các cơ sở sản xuất, chế biến.
Cần được tăng cường hơn nữa.
Đặc biệt là việc sử dụng hóa chất, phụ gia không nằm trong danh mục.
Bên cạnh đó cũng cần có chế tài mạnh tay hơn, đủ sức gian đe với những cơ sở vi phạm nghiêm trọng.
Quy định an toàn thực phẩm, đầu độc người dân.
Đây là điều mà người tiêu dùng cũng như những người yêu cà phê Việt rất mong đợi.